Tại khu di tích Hoàng Thành Thăng Long trong những ngày vừa qua đã thu hút hàng nghìn bạn đọc.
Đây là hoạt động nhân kỷ niệm 65 năm giải phóng thủ đô.
20 năm thủ đô Hà Nội được UNESCO trao tặng danh hiệu thành phố vì hòa bình.
Hội sách Hà Nội với 200 gian hàng gồm nhiều thể loại sách phong phú đa dạng như sách về Hà Nội.
Sách văn học, sách thiếu nhi, sách văn hóa xã hội của các nhà xuất bản, đơn vị phát hành sách, đồ chơi giáo dục.
Trong thời gian diễn ra hội sách, còn có các buổi giao lưu tọa đàm giữa độc giả và các tác giả sách.
Buổi tọa đàm giáo dục gia đình kinh nghiệm từ nước Nhật được nhiều độc giả quan tâm.
Chương trình cung cấp những bí quyết và phương pháp quan trọng trong hoàn thiện kỹ năng xã hội.
Kỹ năng giao tiếp tâm hồn của trẻ.
Trong đó, hệ thống kiến thức sư phạm mẫu mực, trình bày khoa học, lồng ghép nhiều tình huống thực tế gần gũi.
Là tài liệu nuôi dạy trẻ bổ ích trong mỗi gia đình và nhà trường Việt Nam.